Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đậu Xuân Cảnh, vậy đột quỵ có thể để lại những di chứng như thế nào?
Về đột quỵ để lại di chứng thì có hai cái nhóm chính.
Nó thứ nhất là đột quỵ và trong trạng thái cấp cứu. Vì nếu mà không được xử lý thì nguy hiểm đến tính mạng ngay.
Và thứ hai là trong cái giai đoạn cấp cứu xong rồi thì giai đoạn để lại cái di chứng.
Như di chứng có thể là di chứng về liệt như lúc đầu giáo sư Cường nói là liệt tay, liệt chân, liệt vận động.
Rồi liệt mặt, đấy là những cái di chứng về liệt mặt.
Thứ hai là liệt về nói, lời nói ngôn ngữ.
Và một cái thứ ba nữa mà người ta cũng đang khuyến cáo rất lớn đó là những vấn đề về tâm thần.
Cho nên những cái người ta nói là khi đối với đột quỵ thì khi đến bệnh viện khởi đầu công việc thì nó là bệnh lý của vận động.
Nhưng mà quấy công việc thì nó là bệnh lý của tâm thần.
Cho nên những cái vấn đề này là phần vấn đề người bệnh cần phải được hiểu để rồi mà có phòng chống ngay từ đầu.
Bắt đầu đột quỵ xảy ra và tìm cách để đưa đến bệnh viện can thiệp càng sớm càng tốt để mà cứu sống trong những cái giờ đầu.
Đặc biệt là trong 3 4 giờ đầu.
Thứ hai, khi đã có cái vấn đề di chứng rồi thì phải can thiệp sớm để mà người bệnh có thể phục hồi chức năng sớm để mà tự có thể phục vụ cuộc sống của mình.
Không bị lệ thuộc vào những cái bệnh lý nó.
Nó gây ra cuộc sống mình nặng nề và mình không tự chủ cuộc sống của mình được.
Gây họ liệt, rồi nói lời nói nó không có như cái ý của mình.
Rồi vấn đề.
Ăn uống, rồi vấn đề sinh hoạt và đặc biệt là chuẩn bị cho một vấn đề tâm thần để coi như là người ta đừng có lòng không cẩn thận là khó cho bản thân mình, cũng khó cho người thân của mình.
Đây là những vấn đề mà người đột quỵ và những người thân gần với đột quỵ để hiểu được điều này, để mà chia sẻ với bệnh nhân, để mà chúng ta phòng tránh nó.